Xin được chuyển sang phần thông tin hết sức quan trọng.
Khuya ngày 18 tháng 1, Giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện 3 ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên trong cộng đồng.
Cụ thể, ba trường hợp này là những người ngụ tại huyện Bình Chánh.
Quận 11 và quận Gò Vấp, tp hcm.
Ngay trong chiều ngày 18 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 đã có buổi làm việc.
Với các chuyên gia của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC với các trường hợp trên.
Theo đó, vào ngày 15 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 nhận được một số mẫu xét nghiệm.
Đề nghị xét nghiệm PCR, kết quả xét nghiệm PCR SARS-CoV-2 bằng quy trình TaqMan.
Tại đây phát hiện gen S bất thường, trong khi PCR các gen mục tiêu khác cho kết quả bình thường.
Chính điều này đã gây sự chú ý của các kỹ thuật viên và được báo cáo với lãnh đạo bệnh viện.
Ngày 16 tháng 1, các mẫu xét nghiệm được gửi tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Để thực hiện giải trình tự gen xác định biến thể SARS-CoV-2.
Chiều ngày 18 tháng 1, kết quả thu được 3 bộ gen từ 3 mẫu bệnh phẩm mang đi giải mã định danh.
Bằng phần mềm chuyên dụng tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới cho thấy cả ba bộ gen này thuộc biến chủng Omicron BA.1.
Đây được xem là 3 ca COVID-19 nhiễm biến thể Omicron đầu tiên được phát hiện tại cộng đồng.
Và nhờ từ sự cảnh giác của các kỹ thuật viên Bệnh viện 30 Tháng 4.
Các trường hợp bệnh nhân trên cũng đã được báo cáo tới Sở Y tế tp hcm.
Sở Y tế tp hcm chưa có bình luận gì về thông tin trên.
Trước đó, ngày 15 tháng 1, ba người này có triệu chứng đau họng và chảy nước mũi.
Nên đến khám tại một phòng mạch tư, được lấy mẫu xét nghiệm phết họng.
Gửi bệnh viện 30 tháng 4 làm xét nghiệm PCR.
Thành phố Hồ Chí Minh trước đó ghi nhận 30 ca nhiễm biến thể Omicron, đều là người nhập cảnh và được cách ly theo đúng quy định.
Trường hợp nặng nhất là một bệnh nhân 82 tuổi, có nhiều bệnh nền, từ Mỹ về Việt Nam.
Hiện tại được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Sau hơn 2 tuần ghi nhận những dấu hiệu tích cực về tình hình COVID-19.
Với những ca nhiễm biến thể siêu lây nhiễm Omicron mới đây.
Có thể đẩy Tp hcm về thời điểm căng thẳng chống dịch như tháng 7, tháng 8 năm 2021.
Hiện tại trên thế giới đã ghi nhận những trường hợp tử vong bởi biến thể Omicron.
Mặc dù trước đó nó được dự báo là ít gây ra tình trạng nghiêm trọng ở người.
Biến thể Omicron có đến 60 đột biến so với biến thể Vũ Hán ban đầu.
Với 50 đột biến không mã hóa, 8 đột biến đồng nghĩa.
Và hai đột biến không mã hóa.
Đáng chú ý là 32 đột biến về protein gai S là yếu tố kháng nguyên chính.
Của các loại vaccine.
Nhiều đột biến trong số đó đã không được quan sát thấy ở các chủng khác.
Theo nghiên cứu mới đây, biến thể này còn có thể né được đến tận 4 mũi vaccine.
Bởi thế chúng ta hoàn toàn không được chủ quan, tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Julie Rilep Ochai, giám đốc đơn vị ngăn ngừa và kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Tại trung tâm y học Sheba Israel hôm 17 tháng 1 công bố kết quả nghiên cứu.
Với nhân viên y tế bằng hai loại vaccine Pfizer và Moderna. Siri Ochai nói, chúng tôi phát hiện sau khi tiêm mũi thứ tư 2 tuần.
Vaccine Pfizer có tác dụng tăng lượng kháng thể và kháng thể trung hòa.
Nó thậm chí còn cao hơn một chút sau khi tiêm liều thứ ba.
Tuy nhiên, có lẽ chưa đủ để chống lại Omicron.
Nghiên cứu được tiến hành từ tháng 12 năm 2021 khi trung tâm y học Sheba.
Bắt đầu thử nghiệm tiêm mũi vaccine thứ tư cho người mạnh khỏe.
Trước khi triển khai mũi tiêm bổ sung.
Cho người có nguy cơ cao.
Đây là nghiên cứu đầu tiên kiểu này trên thế giới.
Trong nhóm nhân viên y tế tiêm mũi thứ tư, 150 người được tiêm vaccine Pfizer.
Người tiêm Moderna và một nhóm nhân viên không tiêm liều thứ tư để đối chứng.
Theo Zirep Ochai, các nhà nghiên cứu nhận thấy nồng độ kháng thể.
Ở những người tiêm mũi thứ tư có tăng, nhưng chưa đủ để chống lại khả năng.
Lây nhiễm của Omicron.
Bà cũng cho hay số ca nhiễm ở người tiêm mũi thứ tư thấp hơn một chút.
So với.
Đối với nhóm đối chứng, trong khi khác biệt giữa người tiêm Pfizer và Moderna là không đáng kể.
Zirep Ochai nói, tôi cho rằng quyết định cho phép tiêm mũi vaccine thứ tư.
Với nhóm dân số dễ bị tổn thương là đúng.
Nó có thể mang lại một chút lợi ích, nhưng có lẽ không đủ để hỗ trợ quyết định.
Tiêm mũi thứ tư cho tất cả người dân.
Israel là nước đi đầu thế giới về triển khai tiêm vaccine và sau đó là tiêm mũi tăng cường.
Với hơn 65% dân số, 9,4 triệu người đã được tiêm hai liều vaccine.
Tuy nhiên, tốc độ triển khai tiêm chủng nhanh khiến Israel sớm phải đánh giá hiệu quả.
Và tốc độ suy giảm khả năng miễn dịch.
Không chỉ riêng Việt Nam mà các nước châu Âu cũng đang phải vật lộn với làn sóng lây nhiễm Omicron.
Các nước như Hàn Quốc, Nhật Bản, Australia, Philippines và Ấn Độ đều đã ghi nhận.
Những kỷ lục buồn về số ca mắc mới hàng ngày.
Các kỷ lục buồn liên tiếp được xác lập ở Australia và Philippines.
Trong khi Ấn Độ ghi nhận số ca mắc mới trong một ngày cao nhất trong 7 tháng.
Vào ngày 8 tháng 1.
Vừa qua, Australia lần đầu tiên ghi nhận dấu mốc buồn trong ngày 8 tháng 8.
Với 116.025 ca mắc mới, vượt qua con số hơn 78.000 ca một ngày trước đó.
Trong bối cảnh các bang đang nỗ lực áp đặt các biện pháp hạn chế nhằm ngăn cảnh bệnh viện quá tải.
Philippines cũng ghi nhận 26.458 ca mắc mới trong ngày 8 tháng 1.
Chỉ 2 tuần sau khi báo cáo chưa đến 200 ca một ngày.
Các biện pháp hạn chế đã được áp đặt ở thủ đô Manila cũng như hàng chục tỉnh thành khác.
Để đối phó với làn sóng gia tăng số ca mắc mới COVID-19.
Trong khi đó, Ấn Độ báo cáo 141.986 ca mắc mới trong ngày 8 tháng 1.
Mức cao nhất kể từ tháng 5 khi Omicron vượt qua Delta trở thành biến thể chủ đạo gây bệnh.
Tại các vùng đô thị của quốc gia Nam Á này.
Nhật Bản cũng ghi nhận 8.480 ca mắc mới trong cùng ngày.
Tình trạng lây nhiễm tiếp tục gia tăng với tốc độ đáng báo động.
Riêng thủ đô Tokyo báo cáo 1.224 ca mắc mới.
Lần đầu tiên vượt mốc 1.000 ca kể từ tháng 9 và gấp 15,5 lần so với mức 79 ca được ghi nhận cách đây một tuần.
Nước láng giềng Hàn Quốc ghi nhận 3.510 ca mắc mới trong ngày 7 tháng 1.
Giảm khoảng 200 ca so với một ngày trước đó.
Các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt đã được tái áp đặt vào hồi tháng trước.
Bất chấp chính sách sống chung với Covid-19.
Sau khi Hàn Quốc ghi nhận con số kỷ lục 7.800 ca mắc mới vào tháng 11 năm ngoái.
Tại Trung Quốc, nơi Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022.
Sẽ khai mạc vào ngày 4 tháng 2 tới.
Đã ghi nhận 159 ca mắc mới vào ngày 7 tháng 1.
Theo các nghiên cứu, người nhiễm COVID-19 sau khi khỏi bệnh nhiều tuần đến nhiều tháng.
Vẫn còn phải đối mặt với hàng loạt triệu chứng và di chứng kéo dài.
Như mệt mỏi, khó thở, ho kéo dài, giảm sự tập trung, bị huyết khối, sơ phổi.
Các dấu hiệu bất thường này không chỉ liên quan đến hệ hô hấp.
Mà còn ảnh hưởng lên hệ tim mạch, huyết học, thần kinh, tiêu hóa, nội tiết.
Dối loạn tâm lý, rối loạn giấc ngủ, suy giảm nhận thức.
Các rối loạn đa dạng này được xem là di chứng của COVID hay hậu COVID.
Và ở các bệnh nhân COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch.
Những di chứng để lại còn ảnh hưởng nghiêm trọng hơn đến sức khỏe thể chất.
Lẫn sức khỏe tinh thần của họ.
Vì vậy, phòng khám di chứng COVID-19 của Bệnh viện Chợ Rẫy ra đời.
Với mong muốn là nơi thăm khám và điều trị chuyên sâu dành cho người bệnh sau mắc covid mười chín.
Phòng khám quy tụ các chuyên gia thuộc nhiều chuyên ngành vật lý trị liệu.
Phục hồi chức năng, dinh dưỡng và từng có kinh nghiệm điều trị cho hàng ngàn bệnh nhân COVID-19.
Phòng khám di chứng COVID-19 sẽ khám tầm soát và điều trị toàn diện các di chứng của bệnh.
Đồng thời đánh giá nhu cầu can thiệp về dinh dưỡng, vật lý trị liệu.
Phục hồi chức năng cho bệnh nhân sau mắc covid mười chín.
Nhất là những người từng bị COVID-19 mức độ nặng, nguy kịch hoặc suy giảm sức khỏe sau khi khỏi bệnh.
Những di chứng hậu COVID-19 khiến nhiều người mệt mỏi và mất tự tin trong cuộc sống.
Mọi triệu chứng cần được phát hiện và điều trị sớm nhất có thể.